Đã tiến hành kiểm tra một xe khách mang biển kiểm soát 15B 02469 tại km số 201 quốc lộ 18A, xã Yên Than, huyện Tiên Yên. Qua kiểm tra phát hiện trên xe có một khẩu súng côn xoay và một ổ đạn có 6 viên loại bắn đạn bi, 3 bình kim loại hình trụ tròn dài 8 cm, đường kính 2 cm và một túi đựng bi sắt bên trong có 128 viên bi.
Lái xe do Đoàn Hữu Xuyên trú tại Hải Phòng khai nhận chở thuê cho khách. Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao vụ việc cho công an huyện Tiên Yên điều tra xử lý.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an vừa thông tin cho biết.
Quá trình tiến hành xác minh và thu thập mẫu kẹo mút cần sa giao bán trên mạng, kết quả trưng cầu giám định tại Viện Khoa học Hình sự xác định trong thành phần loại kẹo trên không tìm thấy chất ma túy.
Đồng thời, Cục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thường xuyên rà soát, nắm tình hình có liên quan tới việc giao bán các loại ma túy, thực phẩm chứa chất ma túy trên mạng Internet.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2017, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện thu giữ loại kẹo được quảng bá là có chứa chất cần sa. Kết.
Quả giám định cũng xác định trong loại kẹo này không có chứa thành phần chất ma túy. Như vậy, thông tin phản ánh kẹo mút chứa chất ma túy là không chính xác.
Chiều ngày hôm qua, mưa lớn kèm theo dông lốc đã khiến cho nhiều nhà dân sống tại địa bàn quận Bình Tân và huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh bị tốc mái, hàng loạt cây bật gốc đổ ra ngoài đường.
Khoảng 15 giờ 30 phút trên địa bàn quận Bình Tân và huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra mưa lớn kèm theo gió giật.
Trong cơn mưa, một số nhà dân trên đường Nguyễn Đình Kiên, phường Tân Tạo A đã bị tốc mái do cuốn bay những tấm tôn xa hàng chục mét, ảnh hưởng đến nhiều nhà lân cận.
May mắn là không ai bị thương. Gió giật mạnh còn khiến hàng loạt cây xanh cổ thụ trên tỉnh lộ 10 đường Trần Văn Dầu bị gãy nhánh, bật gốc đè sập mái biển hiệu nhiều hộ kinh doanh.
Chiều cùng ngày, chính quyền địa phương đã có mặt ghi nhận thiệt hại để hỗ trợ người dân và khắc phục thiệt hại do mưa gió gây ra.
Trong khi đó tại Hà Nội, hàng trăm công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội cũng đã phải xuống đường khẩn trương làm công tác tua rác, thông cống, vận hành trạm bơm hồ điều hòa sông nhằm khắc phục nhanh nhất tình trạng ứ đọng, ngập nước ở một số khu vực nội thành trong cơn mưa vào chiều tối qua.
Theo ghi nhận vào thời điểm 20 h 30 phút ngày 27 tháng 5, vẫn còn tình trạng ứ đọng ngập nước tại một số đường phố ở Hà Nội.
Nhìn chung tại các điểm kể trên, nước đọng ngập nước khoảng.
10 cm và có chiều hướng rút nước rất nhanh.
Người dân và phương tiện vẫn có thể đi lại an toàn.
Các đơn vị vẫn duy trì lực lượng cảnh báo tại các khu vực nước ứ đọng ngập.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã bố trí lực lượng ứng trực trên các tuyến đường đến 22 giờ tối, tổ chức tuần tra đến sáng ngày hôm sau, kịp thời giúp đỡ người tham gia giao thông khi có sự cố bất thường.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố chủ động ứng phó với mưa dông diện rộng, tổ chức tuần tra kiểm soát những khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
cảnh sát giao thông tp hà nội đã bố trí lực lượng cảnh sát giao thông tp hà nội đến hai mươi hai h tối tổ chức tuần tra đến sáng ngày hôm sau kịp thời giúp đỡ người tham gia giao thông tp hà nội đến hai mươi hai h tối tổ chức tuần tra đến sáng ngày hôm sau kịp thời giúp đỡ người tham gia giao thông tp hà nội đến hai mươi hai h tối

Mưa rào và dông mạnh, trong cơn dông có khả năng cao xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Với tình hình thời tiết như hiện nay thì người dân cần đặc biệt chú ý khi có việc cần ra ngoài.
Đặc biệt là vào thời điểm chiều tối để tránh gặp phải mưa lớn và tố lốc.
Và như thường lệ, sau đây sẽ là phần dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, chỉ trong một tuần qua, cả nước đã có 4 vụ tai nạn giao thông đường sắt xảy ra.
Trong đó có hai vụ tai nạn đường sắt xảy ra ở những vị trí đường ngang.
Tức là điểm giao cắt giữa đường bộ và đường sắt.
Tai nạn đã cướp đi sinh mạng của hai người lái tàu và rất nhiều người bị thương.
Trong đó có cả lái xe và hành khách trên tàu.
Vâng, các vụ tai nạn này đã tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động về ẩn họa từ những đường ngang dân sinh.
Ý thức kém của một bộ phận người tham gia giao thông liều mình băng qua barrier.
Dù tại các điểm đường ngang đã phát đi tín hiệu dừng đèn đỏ.
Coi nhẹ tính mạng của bản thân.
Nhiều người đã phải trả giá bằng mạng sống của chính mình.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình an toàn giao thông đường sắt hiện nay.
Và đây cũng chính là vấn đề mà chúng tôi muốn đề cập trong tiểu mục Nếu ai cũng như bạn ngày hôm nay.
Nhìn những hình ảnh như thế này, ai cũng phải hoảng sợ bởi hành động liều lĩnh bất chấp nguy hiểm.
Khi đi qua các đường ngang của người tham gia giao thông.
Dù barrier đã đóng.
Dù tại các trạm.
Chắn tàu đã ra hiệu dừng lại.
Xong chỉ vì muốn nhanh hơn một phút.
Nhiều người vẫn tìm mọi cách cố lách qua barrier.
May mắn là họ đã đi qua an toàn.
Và nếu không may.
Thì những vụ va chạm thương tâm như thế này hoàn toàn có thể xảy ra.
Có những cái vị trí mà chúng tôi khi mà xem lại những cái đoạn video thấy rằng ấy là.
Kể cả barrier và rào chắn đã hạ xuống rồi.
Kể cả nhân viên.
Đã có những cái cảnh báo rất là rõ ràng.
Thế nhưng mà vẫn có những cái người dân là cố tình vượt qua rào chắn để lách qua chỉ để sớm một vài phút.
Thì tôi cho rằng những hành vi như vậy là không chỉ đối với cả xe máy mà cả với ô tô.
Thế thì như vậy là đấy, những hành vi thứ nhất là vi phạm.
Thứ hai là uy hiếp nghiêm trọng đến cái sự an toàn.
Thứ nhất là của bản thân cái người dân.
Thứ hai là bản thân an toàn của cộng đồng.
Và chúng ta không thể làm như thế được.
Đấy là hành vi vi phạm và sẽ bị xử lý.
Theo báo cáo của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Hiện toàn quốc có 1.517 đường ngang hợp pháp.
Tuy nhiên, số đường ngang dân sinh trái phép lại gấp tới 1/3 với trên 4.200 đường ngang.
Phát sinh các đường ngang dân sinh với nhiều lối đi tự mở và dọc trên đường sắt.
Đã khiến cho 80% số vụ tai nạn đường sắt đều bắt nguồn từ nguyên nhân do người.
Phương tiện tham gia giao thông đường bộ cố tình vượt qua đường sắt.
Tăng cường cái phần kiểm soát giao cắt và cảnh báo.
Đối với người tham gia giao thông tại các đường ngang.
Trong cái điều kiện chúng ta chưa thể xử lý ngay được hoàn toàn tất cả những cái đường ngang.
Thì vấn đề cảnh báo cho người tham gia giao thông là một vấn đề hết sức quan trọng.
Ở đây đặc biệt là ngoài những cái đường ngang hợp pháp.
Thì cảnh báo trên tất cả những cái giao cắt lối đi tự mở dân sinh đối với đường sắt.
Lỗ hổng trong cơ chế đóng chắn tại các đường ngang đường sắt.
Thì hiện vẫn còn đang được các cơ quan chức năng khắc phục.
Tuy nhiên, bài học cảnh tỉnh đối với việc coi thường.
Tính mạng của bản thân khi tham gia giao thông tại các điểm đen về đường ngang thì đã có nhiều.
Sự thờ ơ, vô ý thức, thậm chí có không ít suy nghĩ.
Mình đang vội, tàu có lẽ đang ở xa. Cách nhanh nhất là lách qua barrier.
Hay khi thấy ai đó vượt qua được, tại sao mình lại không?
Hành động cố tình vượt qua đường sắt khi không chú ý quan sát.
Hoặc cố tình phóng nhanh vượt ẩu qua đường sắt khi tàu đến gần.
Thì chính bạn có thể trở thành nạn nhân kế tiếp khi xảy ra va chạm với tàu hỏa.
Và nếu ai cũng như bạn thì số vụ, con số thương vong liên quan tới tai nạn đường sắt sẽ không dừng lại.

Phối hợp cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp và Ngân.
bộ ba mươi một c hai mươi năm nghìn ba trăm linh bốn chạy trên quốc lộ một theo hướng từ vĩnh long đi cần thơ
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe mô tô mang biển kiểm soát 64B1 26056 do anh Nguyễn Duy Khương, 37 tuổi.
Chở vợ là chị Lê Thị Hồng, 34 tuổi, cùng ngụ tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ chạy cùng chiều.
Sau cú va chạm, anh Khương và vợ đã ngã xuống đường bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông nhanh chóng đến điều tiết, phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ va chạm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với lực lượng Cảnh sát Giao thông Công an huyện Kim Bảng.
Mở đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý các xe ô tô tải tự ý cơi nới kích thước thành thùng xe chở quá tải trọng qua địa bàn.
Đợt cao điểm tuần tra kiểm soát xử lý xe quá tải sẽ kéo dài một tháng.
Theo đó sẽ tiến hành lập 3 chốt kiểm tra 24 giờ trên 24 giờ tại các tuyến đường 21A, 21B và đường DH07.
Để kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong ngày đầu ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an huyện Kim Bảng đã kiểm tra 56 lượt xe ô tô tải qua địa bàn.
Đã phát hiện lập biên bản xử phạt 3 trường hợp xe ô tô chở quá tải trọng, 6 xe chở vật liệu rơi vãi gây ảnh hưởng đến giao thông.
Thu nộp ngân sách nhà nước 88 triệu đồng.
Thời gian tới sẽ tiếp tục duy trì các chốt kiểm tra, đồng thời tăng cường lực lượng tuần tra lưu động trên các tuyến.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao Thúc tại đây, cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội cùng với hai biên tập viên Phương Thảo và Khánh Thư. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Quang Huy vì những thông tin anh vừa cung cấp cho quý vị khán giả. Chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay cũng xin được tạm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.